Ncov trên người đang xảy ra. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu: 1. Các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các tổ chức cá nhân tiếp tục thực hiện nghiêm, quyết liệt các chỉ đạo của Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng về việc tăng cường các biện pháp phòng chống trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV gây ra.
Khẩn trương triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống bệnh cúm gia cầm theo đúng nội dung tại quyết định số 172 QĐ-TTg ngày 13 tháng 2 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt kế hoạch quốc gia phòng chống bệnh cúm gia cầm giai đoạn 2019-2025, ngăn chặn không cho dịch cúm gia cầm vào Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương tập trung triển khai quyết liệt có hiệu quả các nội dung của quyết định số 172 QĐ-TTg ngày 13 tháng 2 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động phối hợp với các tổ chức quốc tế, các nước trong việc chia sẻ hỗ trợ Việt Nam tổ chức phòng chống dịch cúm gia cầm trên động vật có hiệu quả, bố trí các nguồn lực kinh phí để tổ chức giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh và sự lưu hành virus cúm A H5N1.

Trên người. Chủ động giám sát tại cộng đồng, phát hiện sớm trường hợp mắc trên người, cách ly, khoanh vùng, xử lý triệt để, không để dịch lây lan, sẵn sàng thu dung điều trị bệnh nhân, đảm bảo đủ cơ số trang bị y tế, thuốc và hóa chất thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch ở các tuyến. Khuyến cáo người dân về các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm lây từ gia cầm sang người.
Bộ Công an có trách nhiệm thực hiện điều tra ngăn chặn và thực hiện bắt giữ xử lý nghiêm khắc các đối tượng buôn lậu gia cầm, sản phẩm gia cầm.
Đảm bảo an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật. 6. Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng có trách nhiệm phối hợp với chính quyền địa phương thực hiện bắt giữ và xử lý nghiêm các vụ nhập khẩu trái phép gia cầm và sản phẩm gia cầm, tổ chức tuyên truyền cho nhân dân khu vực biên giới về sự nguy hiểm của bệnh cúm gia cầm và tác hại khi buôn bán vận chuyển gia cầm không được kiểm dịch, không rõ nguồn gốc.
Bộ Thông tin và Truyền thông có trách nhiệm chỉ đạo hệ thống thông tin báo chí trung ương.
Và địa phương đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền sâu rộng về tình hình dịch, các yếu tố nguy cơ, các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm để người dân không hoang mang, chủ động áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo hướng dẫn của ngành y tế.
Bộ Tài chính có trách nhiệm, đảm bảo đủ kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch cúm gia cầm theo đề xuất của Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố để các hoạt động phòng chống dịch được triển khai có hiệu quả.

Vận chuyển buôn bán gia cầm qua các cửa khẩu và nhập lậu qua đường biên giới.
Ngành y tế chủ động triển khai các hoạt động giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh viêm đường hô hấp.
Có tiền sử tiếp xúc với da cầm để cách ly điều trị và quản lý kịp thời, tránh lây nhiễm cho cộng đồng.
Các ban ngành và các lực lượng liên quan của địa phương giám sát chặt chẽ việc tập kết buôn bán gia cầm và các sản phẩm gia cầm.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp vận chuyển buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới, không rõ nguồn gốc.
Tăng cường kiểm tra việc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, nhất là tại các cơ sở chế biến, tiêu thụ và vận chuyển gia cầm.
Tổ chức tuyên truyền sâu rộng về tình hình dịch, đảm bảo vệ sinh trong chăn nuôi, giết mổ ra cầm.
Không sử dụng da cầm không rõ nguồn gốc, da cầm, sản phẩm da cầm chưa qua kiểm dịch.
Sử dụng thịt da cầm phải nấu chín, không ăn tiết canh và các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.
Bố trí kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch cúm Ah5N1 trên các đàn gia cầm và ở người.
Đảm bảo kinh phí để tổ chức triển khai kịp thời có hiệu quả các nội dung quyết định số 172 QĐ-TTg ngày 13 tháng 2 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ chức các đoàn kiểm tra liên ngành, kiểm tra, giám sát, đánh giá sự sẵn sàng phòng chống dịch.
và chỉ đạo viện phòng chống dịch
Thực hiện phòng chống dịch cúm gia cầm.
Đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Thực hiện nghiêm túc các nhiệm vụ được giao để chủ động phòng chống hiệu quả dịch bệnh cúm trên các đàn gia cầm và ở người.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng vừa ký ban hành Nghị định 15/2020 NDCP.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin.
Và giao dịch điện tử. Nghị định mới của chính phủ quy định rõ hơn các quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
So với Nghị định 174/2013 NDCP trước đây.
Một nội dung đáng chú ý trong nghị định mới đó là quy định rõ mức xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các hành vi tung thông tin giả mạo gây hoang mang dư luận trên mạng xã hội.
Cụ thể là điều 101 Nghị định 15/2020 đã quy định phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đối với hành vi tung tin giả mạo, sai sự thật trên mạng xã hội.
Đối với các hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin.
Cổ suý các hủ tục mê tín dị đoan, dâm ô đồi trụy, không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Cung cấp chia sẻ thông tin, miêu tả tỉ mỉ hành động chém giết, tai nạn, kinh dị rùng rợn.
Cũng bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Và mức phạt này cũng áp dụng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội.
Để cung cấp chia sẻ hình ảnh bản đồ Việt Nam nhưng không thể hiện hoặc thể hiện không đúng chủ quyền quốc gia.
Quảng cáo tuyên truyền, chia sẻ thông tin về hàng hóa dịch vụ bị cấm.
Cung cấp chia sẻ đường dẫn đến thông tin trên mạng xã hội có nội dung bị cấm.
Cung cấp chia sẻ các tác phẩm báo chí, văn học nghệ thuật, xuất bản phẩm.
Mà không được sự đồng ý của chủ thể quyền sở hữu trí tuệ hoặc chưa được phép lưu hành.
Hoặc đã có quyết định cấm lưu hành, tịch thu.
Mức phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng được áp dụng đối với hành vi tiết lộ thông tin.
Thuộc danh mục bí mật nhà nước, bí mật đời tư của cá nhân và bí mật khác.
Mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ngoài phạt tiền thì nghị định cũng quy định biện pháp khác, biện pháp khắc phục hậu quả.
Là buộc phải gỡ bỏ thông tin sai sự thật hoặc gây nhầm lẫn.
Hoặc là thông tin vi phạm pháp luật do thực hiện hành vi vi phạm nêu trên.
Do virus ncov.
Trung Quốc, không phải ở Việt Nam. Tại Việt Nam thì còn quá sớm để nhận định về đỉnh dịch. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã nhấn mạnh như vậy.
Trong cuộc họp cung cấp thông tin dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới.
Của virus corona do Bộ Y tế tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Việt Nam đang đi theo đúng hướng.
Trong công tác điều trị phòng chống dịch bệnh ncov.
Biện pháp tiên quyết hiện nay là cách ly, khoanh vùng, dập dịch.
Không để dịch bệnh lây lan.
Trả lời câu hỏi về thời gian làm xét nghiệm cho một trường hợp mất bao lâu.
Người khỏi có tái nhiễm không? Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Với phương pháp xét nghiệm hiện nay, toàn bộ quy trình nhanh nhất từ 5,5 đến 9,8 giờ.
Người dương tính với virus ncov được chữa khỏi sẽ không tái nhiễm.
Hiện nay thì cái test kit của chúng ta ấy, thì chúng ta có rất là từ nhiều.
có cảm chứng như vậy
Báo cáo chí như vậy, từ cái nguồn mà.
Chúng ta xin được từ những cái gọi là hỗ trợ của những cái hợp tác liên viện, liên labo.
Và đặc biệt ý, là cái năng lực sản xuất của cái này ý, thì chúng ta rất là may mắn là cái này.
Thì chúng ta có thể sản xuất được ở Việt Nam.
Hiện nay đối với các nhà khoa học và các cơ sở sản xuất đang rất nỗ lực.
Và với một cái tốc độ như thế này thì tới đây chúng ta có thể yên tâm là chúng ta có thể đủ sinh phẩm.
Và khả năng năng lực để chúng ta làm cái xét nghiệm cái này.
Vấn đề thứ hai ấy, là cái người bị nhiễm.
Thì điều trị khỏi sau đó có tái nhiễm không?
Cũng rất may là cái người bị nhiễm thì lại không có tái nhiễm.
Nó có một cái miễn dịch.
Còn cái thời gian miễn dịch kéo dài đến bao lâu ấy.
Thì hiện nay người ta chưa nghiên cứu đầy đủ nhưng mà ta cũng nhận định là có thể đến 2 năm.
Về điều trị, Bộ Y tế chỉ đạo tất cả các bệnh viện trung ương chuẩn bị cho tình huống xấu nhất là dịch lan rộng.
Hiện các bệnh viện này cũng đã chuẩn bị 3.000 giường bệnh.
Các bệnh viện tại Hà Nội dự trữ 2.000 giường bệnh.
Vì vậy, Bộ Y tế chủ trương chưa cần xây dựng bệnh viện dã chiến mà sử dụng bệnh viện sẵn có.

Củng cố phác đồ điều trị, lực lượng y bác sĩ ở bệnh viện tuyến trung ương đã sẵn sàng ứng cứu các địa phương, trực tiếp xuống cơ sở cùng bệnh viện tuyến dưới xử lý điều trị bệnh nhân.
Ngày 8 tháng 2, Bộ Y tế sẽ tổ chức tập huấn 700 đầu cầu cơ sở y tế tới tận tuyến huyện về phác đồ điều trị với phương châm 4 tại chỗ.
Ban chỉ đạo quốc gia 2 ngày họp một lần, thực hiện đồng bộ các biện pháp hạn chế tối đa lây nhiễm virus corona.
Trong chiều ngày hôm nay, đoàn công tác do.
Ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng chủ trì đã có buổi làm việc với Bệnh viện 199 Bộ Công an, khách sạn Bắc Mỹ An, nhà khách Bộ Công an và một số cơ sở khác về công tác phòng chống dịch bệnh nCoV.
Tại buổi làm việc với Bệnh viện 199 Bộ Công an, ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, Đà Nẵng đang rất nỗ lực và chủ động đi trước một bước để phòng chống dịch.
Trong đó có việc chuẩn bị sẵn sàng phương án xây dựng và triển khai hoạt động bệnh viện dã chiến.
Trong tình huống dịch bệnh lây lan bùng phát, ông mong muốn các cơ sở điều trị, các bệnh viện bộ ngành tư nhân đóng trên địa bàn sẵn sàng hỗ trợ thành phố thu dung và điều trị bệnh nhân.
Ngoài cái vấn đề là mình thực hiện tổ chức cái vấn đề phòng chống điều trị trong ngành.
Chúng tôi cũng mong muốn là đề xuất của bệnh viện cũng tham gia thêm vào trong cái chương trình phòng chống chung của thành phố.
Và nơi đây chúng có thể là chúng ta đặt cái vấn đề tham gia kể cả về cái mảng điều trị.
Vấn đề cách ly, đặc biệt là hiện nay thì đang thực hiện chương trình là hồi hương một loạt những cái học sinh, sinh viên, người lao động ở Trung Quốc về.
Báo cáo với đoàn công tác, Bệnh viện 199 Bộ Công an hiện có 500 quân số, trong đó có 100 bác sĩ với quy mô 400 giường bệnh.
Và cho đến thời điểm hiện tại, Bệnh viện 199 đã chuẩn bị sẵn sàng trang thiết bị, vật tư y tế, khu vực cách ly.
Điều trị các trường hợp bệnh nhân nghi ngờ bị nhiễm hoặc tình huống dịch bệnh lây lan nhanh.
Chúng tôi đã triển khai cả phương án dự phòng trong trường hợp mà bệnh dịch lan rộng thì mở rộng cái khu khám riêng biệt cũng đã phân vùng.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị sẵn sàng các phòng điều trị và theo phòng theo dõi cách ly có đầy đủ thiết bị và trang bị cho người bệnh khi ở cách ly trong thời gian dài.
Ví dụ như là giường phòng bệnh chúng tôi để một phòng một giường, đã chuẩn bị một số lượng phòng là khá lớn và phương tiện vệ sinh thì tất cả đầy đủ khép kín.
Và đồng chí Huỳnh Đức Thơ cũng đã đi kiểm tra, cũng đã rất là hài lòng với việc chuẩn bị của bệnh viện.
Trong khuôn khổ, đồng chí Huỳnh Đức Thơ cũng đã làm việc với nhà khách Bộ Công an, Trung tâm Phụng dưỡng người có công.
Bệnh viện Phổi Đà Nẵng và yêu cầu các đơn vị sẵn sàng hỗ trợ, bố trí cơ sở vật chất để chung tay.
Cùng chính quyền Đà Nẵng phòng chống dịch viêm phổi cấp do virus nCoV, hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
Đó là lực lượng công an tại nhiều địa phương đã chung tay cùng người dân đẩy lùi dịch bệnh bằng cách là phát khẩu trang.
Cùng với những hướng dẫn bảo vệ sức khỏe.
Hành động nhỏ nhưng đã thể hiện được tình cảm và trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, luôn gần dân sát dân và.
Tại khu vực cổng công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên và trước cửa hiệu thuốc Tiên Lữ, thị trấn Vương.
Chiếc khẩu trang y tế và 720 chai nước muối sinh lý đã được phát cho người dân.
Việc làm này góp phần phòng ngừa, ngăn chặn dịch bệnh và lan tỏa những hình ảnh đẹp.
Việc làm tốt của cán bộ chiến sĩ công an trong cuộc sống.
Tại Nghệ An, Công an thị xã Thái Hòa đã tổ chức cho đoàn viên thanh niên phối hợp với các hiệu thuốc trên địa bàn.
Tiến hành phát gần 1.000 khẩu trang miễn phí cho nhân dân.
Không chỉ phát khẩu trang y tế, các cán bộ công an còn tuyên truyền về cách phòng chống dịch bệnh.
Khuyến cáo mỗi người dân không đưa thông tin sai sự thật về dịch bệnh virus corona lên mạng xã hội.
Cũng trong sáng nay, cán bộ chiến sĩ công an quận và đoàn viên thanh niên quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tổ chức phát 4.000 khẩu trang y tế do các nhà hảo tâm tài trợ đến bà con nhân dân.
Khi tham gia giao thông tại tuyến đường Nguyễn Văn Cừ và bến đò ngang khu vực ba sông Hậu, Cồn Khương.
Nhằm phòng ngừa dịch bệnh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 2, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ô Môn.
Đã phát hơn 4.000 khẩu trang miễn phí cho người tham gia giao thông trên địa bàn.
Bốn đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ vừa bị công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 8 tháng 10 năm 2019, sau cuộc nhậu giữa Đặng Văn Thơ và Đặng Văn Thành là anh ruột.
Của thơ Thạch Minh Chánh, La Văn Đậm kết thúc.
Nghe tin Thành bị bắt giữ về hành vi trộm cắp, ba đối tượng còn lại đã cầm dao đi trên hai xe mô tô.
Đuổi chém hai cán bộ công an xã khi đang đưa Thành về trụ sở để làm việc.
Rất may là hai cán bộ công an xã Đại Thành đã không bị thương.
Cơ quan công an đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thơ, Tú, Chánh và Động.
Về hành vi chống người thi hành công vụ, bắt tạm giam đối với Đậm Tú.
Riêng Đặng Văn Thơ, Thạch Minh Chánh bỏ trốn nên đã bị truy nã và bị bắt giữ vào cuối tháng 1 vừa qua.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã làm việc với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Để cho ý kiến vào dự thảo luật biên phòng Việt Nam.
Theo phân tích của các đại biểu, tình hình chính trị an ninh thế giới và khu vực đang có diễn biến khá phức tạp.
Bên cạnh đó, ngày càng gia tăng tình hình vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm ma túy có tính chất xuyên biên giới, di cư tự do diễn biến phức tạp.
Tình hình này đặt ra yêu cầu đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, đòi hỏi lực lượng biên phòng phải tiếp tục phấn đấu.
Có nhiều bước phát triển để bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ biên giới quốc gia.
Vì vậy, việc ban hành luật biên phòng Việt Nam là hết sức cần thiết.
Để hoàn thiện luật biên phòng Việt Nam, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, cơ quan thường trực ban soạn thảo báo cáo xin ý kiến Ủy ban Quốc phòng và An ninh đối với hai vấn đề.
Về tổ chức thi hành duy trì an ninh trật tự khu vực biên giới, cửa khẩu và về trách nhiệm kiểm soát hàng hóa phương tiện tại cửa khẩu.
Hai vấn đề này hiện vẫn đang có ý kiến trái chiều.
Tại buổi làm việc, nhiều ý kiến trong Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội tán thành với đề xuất của Bộ đội Biên phòng về chủ trì thực hiện.
Các nhiệm vụ duy trì an ninh trật tự, đấu tranh với các loại tội phạm trên tuyến biên giới.
Bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.